Mặc dù thời gian qua tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục tình trạng ngập nước trên địa bàn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây sau các trận mưa lớn, nhiều nơi ở thành phố Biên Hòa vẫn bị ngập nghiêm trọng.
Liên tiếp trong nhiều ngày qua, cứ sau những trận mưa lớn kéo dài, khu vực ngã ba Trảng Dài tại đường Đồng Khởi và đường Bùi Trọng Nghĩa ngập sâu.
Kéo theo đó là tình hình giao thông ủn tắc trong nhiều giờ liền.
Ngoài ra nhiều hộ dân khu phố 4C và khu phố 5, phường Trảng Dài sống dọc suối Săn Máu cũng bị ngập nặng.
Cơn mưa lũ kéo dài cũng đã ngập lụt trên diện rộng khoảng 32 hộ dân.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão của thành phố cũng như của phường cũng đã xuống giúp đỡ người dân di dời những cái tài sản cũng như là con người.
Đảm bảo làm sao không thiệt hại về cái tài sản cũng như thiệt hại về cái con người.
Trong khi đó, đường Bùi Văn Hòa, quốc lộ 51 và vòng xoay cổng 11 cũng ngập nặng do hệ thống thoát.

Đây là cái tuyến đường thu phí BOT, do đó là phải liên quan đến rất là nhiều đơn vị.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, hiện vẫn còn khoảng 10 điểm và khu vực thường xuyên bị ngập nặng sau những trận mưa lớn.
Do đó, bên cạnh tiếp tục triển khai chống ngập các điểm cũ.
Thì những điểm phát sinh mới cũng đang được ngành chức năng liên quan lên phương án chống ngập.
Tuy nhiên, một số điểm và khu vực kinh phí quá lớn nên vẫn chưa thể giải quyết được trong thời gian trước mắt.